Hôm nay 21 tháng 12, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Năm 2018, trên thế giới và các nước trong khu vực liên tiếp xảy ra các trận thiên tai lớn gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tại Việt Nam, thiên tai xảy ra liên tiếp tại các vùng miền trên cả nước với 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Trận rông lốc sét, 14 trận lũ quét, sạt lở đất, 9 đợt gió mạnh trên biển, 4 đợt rét đậm rét hại, 11 đợt nắng nóng, 23 đợt không khí lạnh, 30 đợt mưa lớn trên diện rộng.
Lũ lớn tại thượng nguồn sông Cửu Long sau 7 năm kể từ năm 2011, triều cường vượt mốc lịch sử tại các tỉnh Nam Bộ, sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển nghiêm trọng tại miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long.
Tính đến ngày 20 tháng 12 năm 2018, tổng thiệt hại về kinh tế ước tính 20.000 tỷ đồng, làm 218 người chết và mất tích.
Khí tượng thủy văn trung ương rồi các đơn vị, cái này vẫn phải tiếp tục, không chủ quan được. Năm nay biểu dương các đồng chí là có nhiều những cái dạng hình dáng mạnh ra. Tuy nhiên phải khẳng định là phải rà soát kỹ. Thì bây giờ cơ sở vật chất này, trang thiết bị để nguồn nhân lực đào tạo. Và một điểm nữa đặc biệt là phối kết hợp với quốc tế để mà nhận định, không bảo thủ chủ quan được. Trước những diễn biến bất thường khó lường của thiên tai, năm 2019, ngành nông nghiệp tiếp tục tham mưu hoàn thiện tổ chức bộ máy cơ quan phòng chống thiên tai.
tính đến ngày hai mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười tám tổng thiệt hại về kinh tế ước tính hai mươi
tính đến ngày hai mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười tám tổng thiệt hại về kinh tế ước tính hai mươi